Trung Quốc đang ở trong tình trạng lạnh giá nhất trong vòng 30 năm qua, khi nhiệt độ trung bình giảm hơn 10 độ C so với cùng kỳ hàng năm.
Trong ngày hôm nay, tại thành phố Bắc Kinh, nhiệt độ trung bình ở mức âm 14 đến âm 12 độ C, có nơi âm 17 độ C.
Không chỉ Bắc Kinh, theo Cơ quan Khí tượng Trung ương Trung Quốc, hơn 90% diện tích lãnh thổ Trung Quốc đang ở mức nhiệt độ dưới 0 độ C.
Giá rét và băng tuyết bất thường đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Hàng loạt chuyến bay đã phải hủy chuyến hoặc điều chỉnh lịch trình. Hàng loạt tuyến đường sắt cao tốc đã phải đóng cửa do tuyết rơi dày.
Theo dự báo, đợt giá rét này sẽ còn kéo dài trong khoảng 3 đến 4 ngày tới.
Còn tại Mỹ, theo CNN, hơn 85 triệu người dân ở ít nhất 20 bang ở bờ đông nước Mỹ đang nằm trong tầm ảnh hưởng của cơn bão tuyết được dự báo mạnh nhất kể từ năm 1900.
Bắt đầu tấn công thủ đô Washington và nhiều bang khác dọc bờ đông nước.
Những thông tin mới nhất cho thấy đã có ít nhất 3 người thiệt mạng do bão tuyết ở Washington DC, Philadelphia và New York.
Ngoài ra, các vụ tai nạn do băng tuyết cũng làm 6 người thiệt mạng tại các bang Arkansas, Tennessee và Kentucky.
Hàng nghìn chuyến bay đã bị hủy, trong khi các dịch vụ giao thông công cộng phải tạm ngưng để tránh bão.